Theo thông tin từ phóng viên ANTV tại hiện trường vào cuối giờ sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 2.
Đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an tp Hà Nội chủ trì phối hợp với đội 17 cục Quản lý thị trường.
Đã phát hiện thu giữ số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số sản phẩm gồm tràng trứng, nầm lợn, sủi cảo, lườn ngỗng được cơ quan chức năng phát hiện.
Trên xe tải hơn 5 tấn được vận chuyển từ Lào Cai về Hà Nội tiêu thụ.
Và tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả số hàng hóa thực phẩm được bảo quản thô sơ, không đảm bảo tiêu chuẩn cho phép.
Chủ hàng khai nhận đã mua hàng trôi nổi tại Lào Cai.
Mang về bán lẻ với giá từ 130 đến 200.000 đồng một kg.